Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Cơn bão số 2 này cũng đã gây ảnh hưởng tới các tỉnh Quảng Ninh, Nghệ An, Hà Tĩnh và Bình Định.
Đã có hai người thiệt mạng tại Quảng Ninh và Hòa Bình.
Mưa lớn cũng khiến một nhà bị sập mái tại Quảng Ninh.
Có hơn 2.000 hecta lúa và hoa màu bị ngập úng tại tỉnh Hà Tĩnh.
Đến nay thì nước đã rút hết và không ảnh hưởng đến thu hoạch.
Tại Lâm Đồng, Cà Mau và Đắk Lắk thì mưa lớn cũng khiến một người bị thương.
Căn nhà bị sập và tốc mái, có gần 1.000 căn nhà bị ngập.
Hàng nghìn hecta lúa và cây trồng khác bị thiệt hại, có hơn 17 vật nuôi bị lũ cuốn trôi.